Tại Lâm Đồng, cơ quan chức năng đã bắt quả tang một cơ sở đang đấu trộn phân bón trái phép tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Khi bất ngờ kiểm tra cơ sở này, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều người đang đấu trộn các loại phân bón hóa học đơn thành phân bón tổng hợp NPK.
Chủ cơ sở sản xuất phân bón trái phép này được xác định là bà Hồ Thanh Trang ở phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản niêm phong, thu giữ 200 bao phân bón thành phẩm NPK.
Tổng trọng lượng 10 tấn và khoảng 2,5 tấn phân bón đã đấu trộn chưa đóng thành bao, cùng một lượng lớn bao bì, công cụ, thiết bị dùng để sản xuất phân bón trái phép.
Đây là vụ sản xuất phân bón trái phép thứ hai được phát hiện tại Lâm Đồng trong vòng nửa tháng qua.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.